Hoạch thể hiện mục tiêu hoàn thành việc tiêm phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2022. Ngày 29 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành kế hoạch triển khai nghị quyết số 38 NQCP ngày 17 tháng 3 năm 2021 của Chính phủ, ban hành chương trình phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kế hoạch nhằm đảm bảo kiểm soát dịch hiệu quả, kiểm soát tốc độ lây lan trong cộng đồng.
Bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca bệnh nặng, tử vong do dịch Covid-19.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Cụ thể, bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó hoàn thành việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Hoàn thành các mục tiêu bao phủ vaccine theo chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế trong giai đoạn hai nghìn.
Về kiểm soát sự lây lan của dịch covid.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu tất cả các cấp chính quyền xây dựng kịch bản phòng chống dịch covid mười chín.
Bố trí sẵn sàng lực lượng tại chỗ, lực lượng tăng cường theo các cấp độ dịch của địa phương.
Có phương án kế hoạch huy động khả thi các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Giảm tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên 1 triệu.
Dần xuống mức thấp nhất theo chỉ tiêu của Bộ Y tế.
Về giải pháp, thành phố yêu cầu tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy chính quyền trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó nâng cao hơn nữa trách nhiệm của người đứng đầu các đơn vị địa phương.
Bên cạnh đó, hoàn thiện các cơ chế chính sách về phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp tục thực hiện phương châm bốn tại chỗ theo kịch bản phòng chống dịch.
Tăng cường đầu tư từ thành phố để hỗ trợ.
Và chi viện kịp thời cho các quận huyện, thị xã.
Khi có dịch bùng phát ở cấp độ.

kế hoạch được thực hiện trong thời gian hai năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Trường hợp kết thúc sớm hoặc kéo dài.
Theo chỉ đạo của chính phủ và tình hình thực tế của thành phố.
Có thể thấy, theo những mục tiêu trong kế hoạch đề ra.
Tốc độ tiêm chủng vaccine phòng Covid-19 cho trẻ em được lãnh đạo thành phố đặc biệt chú trọng.
Mong muốn hoàn thành trước tháng 9 năm 2025.
Bởi đây là nhiệm vụ tâm điểm cần được thực hiện của chính sách phòng chống dịch bệnh covid.
Giai đoạn trước mắt.
Trước tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Theo chuyên gia, đã đến lúc nới lỏng việc đeo khẩu trang cho học sinh ở trường lớp.
Bởi việc đeo khẩu trang trong suốt thời gian ở trường là không cần thiết trong tình hình dịch hiện nay.
Và hầu hết học sinh đã tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nếu đeo liên tục mà không đúng cách.
Nguy cơ gây ra các bệnh hô hấp ảnh hưởng tới sức khỏe của các em.
Tại hội nghị trực tuyến.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong các cơ sở giáo dục.
Trước băn khoăn của đại diện nhiều sở giáo dục và đào tạo về việc thực hiện đeo khẩu trang.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên yêu cầu các địa phương và trường học.
Không sử dụng các công cụ bảo vệ chắn giọt bắn trong lớp học.
Không bắt buộc đeo khẩu trang trong lớp học.
Tiếp tục duy trì đeo khẩu trang ở môi trường ngoài.
Không áp dụng giãn cách trong lớp học.
Hạn chế tiếp xúc giữa học sinh các lớp học với nhau và chỗ đông người.
Liên quan đến vấn đề này.
Tiến sĩ Bùi Lê Minh, trưởng ngành công nghệ sinh học.
Viện Kỹ thuật Công nghệ cao Đại học Nguyễn Tất Thành cho rằng.
Việc nhiều trường bắt buộc học sinh đeo khẩu trang toàn thời gian khi ở trường.
Là quy định chưa hợp lý.
Bởi vẫn còn một số dữ liệu không thống nhất về vai trò của khẩu trang.
Trong việc ngăn ngừa lây lan SARS-CoV-2, đặc biệt là với Omicron hiện nay.
Hiệu quả của khẩu trang còn phải đi kèm với điều kiện quan trọng.
Là khẩu trang phải được đeo đúng cách trong suốt thời gian khảo sát.
Trong thực tế rất khó để có thể duy trì việc đeo khẩu trang chuẩn.
Trong suốt thời gian dài như vậy, đặc biệt là với học sinh các lớp tiểu học.
Bên cạnh đó, việc đeo khẩu trang trong quá trình học cũng khiến học sinh.
Cảm thấy không thoải mái hoặc thậm chí ở mặt trong khẩu trang.
Khi khẩu trang bị lệch, dễ tăng nguy cơ trẻ bị tiếp xúc với các yếu tố gây bệnh.
Ngoài ra, việc này còn ảnh hưởng đến việc hình thành các kỹ năng giao tiếp.
Của các lớp đầu cấp 2.
WHO cũng không thường xuyên nhấn mạnh vai trò của khẩu trang.
Với nhóm trẻ từ 6 đến 11 tuổi do có thể ảnh hưởng.
Tới quá trình học và phát triển tâm lý của trẻ.
Đồng thời, WHO còn khuyến cáo học sinh không nên sử dụng khẩu trang.
Khi tham gia các hoạt động thể dục thể thao.
Do khẩu trang có thể giới hạn khả năng hô hấp của các em.
Với những lý do trên thì việc đeo khẩu trang khi ở trường của học sinh.
Cũng nên được điều chỉnh linh hoạt hơn, cần nới lỏng dần.
Tương ứng với những thay đổi trong phương án phòng dịch chung trong cộng đồng.
Để vừa đảm bảo nguy cơ thấp ở trường học.
Nhưng vẫn tạo môi trường tốt cho trẻ em được học tập và phát triển lành mạnh.
Liên quan đến vấn đề giao thông trong các chuyến du lịch đặc biệt thời gian dịp lễ.
Chúng tôi luôn nhấn mạnh yếu tố an toàn khi sử dụng các phương tiện di chuyển tự do.
Bởi theo thông tin mới ghi nhận, đã có rất nhiều vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trong những ngày gần đây, trong đó có vụ va chạm giữa xe tải mang biển kiểm soát 37H 006XX.
Lưu thông hướng Nam Bắc với ô tô con mang biển kiểm soát 30 H.
5981 lưu thông theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến một người thiệt mạng, ba người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Cụ thể vào lúc 12 h 35 phút sáng ngày 28 tháng 4, ô tô con biển kiểm soát 30H 59XX.
do một người đàn ông tên H ở Phú Thọ điều khiển.
Chở theo vợ và hai con nhỏ lưu thông trên đường Hồ Chí Minh hướng Bắc Nam.
Khi xe đi đến địa bàn xã Kỳ Tân, huyện Tân Kỳ.
Thì mất lái, lao sang phần đường cho xe đi ngược chiều.
Rồi đấu đầu với xe ô tô tải biển kiểm soát 37H006XX do tài xế LAL sinh năm 19.
Trú thành phố Vinh, Nghệ An lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú va chạm khiến xe con bẹp dúm, biến dạng, nhiều mảnh vỡ văng tung tóe trên đường.
Xe tải bị hư hỏng nặng phần đầu.
Người đàn ông điều khiển xe con được xác định tử vong tại chỗ.
Một người phụ nữ mắc kẹt trong tình trạng nguy kịch.
Còn hai trẻ nhỏ được người dân địa phương kịp thời cậy cửa đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó, Công an huyện Tân Kỳ đã có mặt và phối hợp với các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn đau lòng nói trên.
Theo thông tin từ đăng kiểm, chiếc xe ô tô con chở 4 người gặp nạn nói trên.
Hiệu Kia, sản xuất năm 2001, được phép chở 5 người.
Lần kiểm định gần đây nhất là ngày 25 tháng 12 năm 2000.
Và thời hạn kiểm định tiếp theo là ngày 11 tháng 7 năm 2022.
Mặc dù đang còn thời hạn kiểm định.
Nhưng có thông tin cho biết trước khi xảy ra tai nạn.
Chiếc xe đã dừng lại sửa chữa cách hiện trường khoảng 30 km.
Và được xác định đi gần cuối cùng trong đoàn xe của một câu lạc bộ xe ô tô Việt Nam.
Nguyên nhân ban đầu là do chiếc xe bị hỏng rô tuyên.
Bộ phận kết nối động cơ với hệ thống đánh lái của xe.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, vào tối ngày 28 tháng 4.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, thi thể anh H quê tỉnh Phú Thọ đã được đưa về quê mai táng.
Hai cháu nhỏ gồm bé trai 10 tuổi và bé gái.
Hai tuổi được đưa vào để sơ cứu, khâu các vết thương tại trung tâm y tế huyện Tân Kỳ.
Đến tối cùng ngày, hai cháu nhỏ đã được mọi người đi cùng đoàn đón trở về Phú Thọ.
Trong tình trạng tỉnh táo, sức khỏe dần ổn định trở lại.
Còn về sức khỏe của người mẹ, do bị thương nặng phần đầu, chân, tay.
Bệnh nhân đã được chuyển xuống Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An để tiếp tục cấp cứu chữa trị.
Hiện bệnh nhân đã tỉnh, huyết động ổn nhưng gãy xương đòn trái.
Xương bả vai phải, xương cánh tay trái, xương chậu và xương đùi phải.
Sáng ngày 29 tháng 4, tài xế L.A.L. sinh năm 1987, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Người điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 37H 006XX đã va chạm với xe con cho biết.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, anh đã trực tiếp cùng người dân và các thành viên trong đoàn xe.
Của một câu lạc bộ ô tô Việt Nam hỗ trợ những người gặp nạn trên xe ô tô con.
Theo nhận định ban đầu, một trong những nguyên nhân dẫn đến.
Việc xe ô tô dễ bị vỡ khi va chạm với xe tải là do ô tô đã sản xuất từ nhiều năm trước.
Nên độ an toàn không cao.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiến hành điều tra và làm rõ.
Vụ tai nạn xảy ra khiến nhiều người không khỏi xót xa cho gia đình nạn nhân.
Vốn sẽ là một chuyến đi với nhiều kỷ niệm đẹp đáng nhớ.
Nay lại hóa một câu chuyện buồn không thể nào quên.
Chúng tôi, những người làm chương trình, xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình nạn nhân.
Và hy vọng rằng vợ nạn nhân sẽ sớm bình phục những vết thương thể xác.
Và đủ mạnh mẽ để đối diện với những vết thương lòng trước sự ra đi đột ngột của người chồng.
Thưa quý vị, chúng tôi rất buồn khi lại phải gửi đến quý vị thông tin về một vụ tai nạn liên hoàn.
Xảy ra trên đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương giữa ô tô 4 chỗ, xe tải, xe đầu kéo.
May mắn hơn, vụ tai nạn này không gây thương vong về người như vụ tai nạn chúng tôi vừa đề cập phía trên.
Theo người dân chứng kiến hiện trường vụ tai nạn.
Khoảng 1 giờ 40 phút ngày 29 tháng 4, xe đầu kéo biển kiểm soát 51D 40087 do tài xế Trần Chí Sĩ.
Tuổi ngụ Bình Thuận, điều khiển kéo theo rơ móc biển số 51 R.
Lưu thông trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương theo hướng từ vòng xoay cao tốc vào trạm thu phí Thân Cửu Nghĩa.
Khi đến đoạn thuộc địa bàn ấp 1 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, Tiền Giang.
Phát hiện phía trước có nhiều phương tiện.
Đang di chuyển chậm, tài xế xe đầu kéo giảm tốc độ.
Lúc này, ô tô 4 chỗ biển số 65E 00051 do tài xế Nguyễn Tuần Vương.
Tuổi, ngụ thành phố Cần Thơ điều khiển lưu thông cùng chiều từ phía sau đi tới, phát hiện vụ việc nên cũng giảm tốc độ.
Bất ngờ, xe tải biển số 83C 07623 do tài xế Phạm Thái Hùng, 32 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh điều khiển từ phía sau.
Tài xế không làm chủ được tốc độ đã để xe tông mạnh vào đuôi ô tô bốn.
Chỗ, cú tông mạnh làm xe ô tô lao vào đuôi xe đầu kéo.
Rất may, vụ tai nạn không gây ra thương vong.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang đã có mặt.
Điều tiết giao thông điều tra nguyên nhân vụ tai nạn ba xe tông liên hoàn.
Trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Thời điểm dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 là lúc nhiều người lựa chọn để dành thời gian cho các chuyến đi.
Việc nhiều phương tiện cùng lưu thông trên đường rất dễ dẫn đến tình trạng ách tắc giao thông.
Cũng như là nguyên nhân hàng đầu xảy ra các vụ va chạm không mong muốn.
Thậm chí dẫn đến những hệ lụy thương tâm.
Một kỳ nghỉ chỉ có thể trọn vẹn khi các yếu tố an toàn được đảm bảo.
Chúng tôi đặc biệt muốn nhấn mạnh vấn đề an toàn giao thông trong thời điểm này.
Vì vậy, quý vị hãy luôn cẩn trọng, chậm rãi khi điều khiển các phương tiện.
Chú ý quan sát để tránh các trường hợp đáng tiếc như hai trường hợp trên quý vị nhé.
Thêm một tin tức liên quan đến vấn đề di chuyển.
Mới đây, ngày 29 tháng 4.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia công bố 9 số điện thoại đường dây nóng.
Để người dân có thể được hỗ trợ thông tin cần thiết.
Đồng thời dễ dàng phản ánh vi phạm về hoạt động vận tải.
Trật tự an toàn giao thông xảy ra trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Cụ thể, phản ánh các vi phạm trong lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ.
Như chở quá số người quy định, tăng giá vé sai quy định.
Nhồi nhét và chèn ép hành khách, chạy sai luồng tuyến.
Dừng đón trả khách sai quy định, ùn tắc giao thông và các vi phạm khác.
Uống rượu bia khi lái xe, sử dụng điện thoại, sử dụng ma túy.
Vi phạm tốc độ, vận chuyển hàng cấm, nguy cơ cháy nổ, tai nạn giao thông.
Người dân liên hệ số điện thoại di động 0995 67 67 67 hoặc số cố định 069 234 2608 của Cục Cảnh sát Giao thông.
Phản ánh các thông tin về tình trạng quá tải tại nhà ga, bến xe.
Việc bán vé, hành vi tăng giá vé quá quy định, chạy sai luồng tuyến.
Người dân liên hệ số điện thoại.

Phản ánh những bất cập về tổ chức giao thông, đường xá, đèn tín hiệu.
Chở quá tải trọng, ùn tắc giao thông trên cao tốc và các quốc lộ.
Người dân liên hệ số điện thoại 0916 608 085 của Vụ An toàn Giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp các thông tin về đường sắt.
Người dân liên hệ số điện thoại 0865 367 565 của Cục Đường sắt Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng không.
Người dân liên hệ số điện thoại 0916 562 119 của Cục Hàng không Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về đường thủy.
Người dân liên hệ số điện thoại 0398 896 888 của Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Để phản ánh và giải đáp thông tin về hàng hải.
người dân liên hệ số điện thoại chín trăm mười bốn sáu trăm tám mươi chín năm trăm bảy mươi sáu
0914 689 576 của Cục Hàng hải Việt Nam để phản ánh chung về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tai nạn giao thông, người dân liên hệ số điện thoại 0819 115 911 của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Hy vọng với chính số điện thoại đường dây nóng trên sẽ giúp quý vị trong việc phản ánh các sự việc thực tế.
Gây bức xúc cũng như được hỗ trợ kịp thời các vấn đề liên quan đến lưu thông dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Chuyển sang những tin tức về tình hình dịch Covid-19 tại Trung Quốc.
Giữa bối cảnh phong tỏa căng thẳng của thành phố 25 triệu dân.
Các hoạt động đều bị hạn chế, trong đó có việc ra ngoài mua thức ăn.
Riêng về vấn đề giao hàng vẫn được ưu tiên thực hiện.
Điều này gây nên áp lực cho những người giao hàng khi nguồn cung không đủ đáp ứng nhu cầu.
Một shipper ở Thượng Hải chia sẻ.
Mỗi ngày tôi giao khoảng 300 đơn đồ ăn cho người dân.
Đã 40 ngày rồi chưa về nhà, tôi rất muốn được ôm người thân khi trở lại.
Suốt thời gian phố Đông, Thượng Hải, Trung Quốc bị phong tỏa.
Anh Jiang Penren.
Nhân viên giao đồ ăn của siêu thị Ding Dong vẫn tiếp tục công việc giao hàng.
Ngoài lúc ăn và ngủ, toàn bộ thời gian anh chỉ rong ruổi trên đường.
Người đàn ông 45 tuổi nói rằng dù rất lo sợ lây nhiễm.
Anh quyết bám trụ vì mong muốn đảm bảo đời sống cho mọi người.
Anh Giang chia sẻ.
Điều tôi mong muốn nhất lúc này là dịch bệnh sớm trôi qua.
Đã 40 ngày rồi tôi chưa được về nhà, tôi rất muốn ôm người thân khi trở lại.
Anh phải test nhanh mỗi ngày và sẵn sàng chấp hành quy định này vì sự an toàn chung.
Nơi Trang làm việc là trạm giao hàng ở Giang Chan, phố Đông, Trung Bình.
Mỗi ngày, trạm của anh nhận khoảng 5.000 đơn.
Hiện tại mỗi ngày anh phải giao khoảng 300 đơn hàng.
Nhiều gấp đôi so với khi phố Đông mới phong tỏa.
Công việc khá vất vả vì không thể lấy một lúc tất cả đơn hàng.
Mỗi đợt lấy một số đơn, giao đến tiểu khu rồi quay lại trạm lấy tiếp.
Lặp lại như vậy nhiều lần.
Cách đây không lâu, Trang đã trải qua những chuyện trước đây anh chưa từng gặp.
Đó là lúc anh được thông báo vừa tiếp xúc gần với một ca nhiễm.
Và buộc phải hủy toàn bộ đơn hàng mới nhận trước đó.
Tuy nhiên, khách hàng chỉ muốn nhận được đồ ăn chứ không cần hoàn tiền.
Sau khi hoàn thành cách ly, Dẫu nhận định được việc mình đang làm tồn tại nhiều nguy hiểm.
Nhưng nghĩ đến mọi người cần sự giúp đỡ cùng tình trạng thiếu lương thực.
Vận chuyển trầm trọng, nên thay vì về nhà, Trang trở lại trạm giao hàng.
Và làm việc cho đến tận bây giờ.
Trước tình trạng 25 triệu người đang phải chịu cảnh phong tỏa đến tuần thứ tư tại Thượng Hải.
Chính quyền thực hiện việc xét nghiệm diện rộng cho người dân.
Trong bối cảnh ca mắc Covid-19 tăng lên.
Hiện nay, các chủ cửa hàng và đội ngũ tài xế giao hàng là cứu cánh.
Cho hàng triệu người dân Thượng Hải đang lâm vào bế tắc.
Mới đây, thành phố Quảng Châu, Trung Quốc ngày 28 tháng 4 đã phải điều chỉnh lịch trình.
Của nhiều chuyến bay và bắt đầu xét nghiệm hàng loạt vì phát hiện ít nhất 4 ca mắc COVID-19 ở sân bay.
Ngày 28 tháng 4, thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc thông báo tiến hành xét nghiệm hàng loạt.
Cho gần 1/3 dân số 19 triệu người sau khi phát hiện.
Ca mắc COVID-19 và một ca không triệu chứng ở sân bay quốc tế Bạch Vân.
Ngoài ra khoảng 11 ca nghi nhiễm cũng đang được theo dõi.
Ca bệnh nói trên được phát hiện trong quá trình xét nghiệm định kỳ 2 ngày một lần tại sân bay.
Ba người trong số đó làm việc tại sân bay và người còn lại là thân nhân của một trong ba ca bệnh.
Nhân viên y tế tại sân bay Bạch Vân đã tiến hành thu thập mẫu xét nghiệm từ môi trường.
Khử trùng nhà ga số 1 và số 2.
Một số chuyến bay đã bị thay đổi lịch trình vì nhà ga số 2 bị đóng cửa vào sáng 28 tháng
Từ 14 h 30 phút cùng ngày, nhà ga số 2 mở cửa trở lại và các chuyến bay nội địa dần được khôi phục.
Các chuyến bay quốc tế không bị ảnh hưởng, một quan chức sân bay cho biết trong cuộc họp báo.
Cơ quan giao thông ước tính du khách Trung Quốc sẽ thực hiện 100 triệu chuyến đi nội địa trong kỳ nghỉ 5 ngày.
Giảm 62% so với năm 2021.
Thực tế, Trung Quốc đang phải đối mặt với đợt bùng phát Covid-19 tồi tệ nhất kể từ đầu năm 2020.
Khi phía đông thành phố Thượng Hải ghi nhận hàng chục ca tử vong mỗi ngày.
Và thủ đô Bắc Kinh phải phong tỏa nhiều khu vực có ca dương tính.
Việc Trung Quốc tiến hành xét nghiệm hàng loạt và nhanh chóng phong tỏa.
Hạn chế đi lại ở sân bay quốc tế Bạch Vân là một trong những hành động tuân thủ.
Theo chính sách Zero Covid mà nước này đang duy trì.
Tiếp theo, vì tình hình dịch căng thẳng, lo ngại trở thành Thượng Hải số 2.
Bắc Kinh đã yêu cầu đóng cửa các trường học cũng như tạm dừng đám cưới và đám tang.
Để tránh cảnh phong tỏa như Thượng Hải.
Theo Guardian, Sở Giáo dục của thành phố Bắc Kinh.
Đã yêu cầu đóng cửa trường học từ ngày 29 tháng 4.
Và cho biết chưa xác định được khi nào các trường có thể mở cửa lại.
Bắc Kinh nhanh hơn nhiều các nơi khác ở Trung Quốc trong việc áp đặt các hạn chế.
Khi số ca mắc vẫn ở mức thấp.
Giới chức thành phố cho biết chỉ ghi nhận 50 ca mắc Covid-19 vào ngày 28 tháng 4.
Nâng tổng số ca nhiễm trong làn sóng mới nhất lên 150 trường hợp.
Giới phân tích ước tính rằng hơn 340 triệu người ở Trung Quốc.
Đang sống trong cảnh phong tỏa một phần hoặc toàn phần ở Trung Quốc.
Trước đó, Bắc Kinh đóng cửa một số.
Địa điểm công cộng và siết quy định ở những nơi khác.
Trong lúc nhà chức trách test cho hầu hết 22 triệu dân thủ đô.
Để tránh cảnh phong tỏa như Thượng Hải.
Theo Reuters, thủ đô Trung Quốc đã phong tỏa một số khu dân cư.
Tòa nhà văn phòng và một trường đại học sau khi phát hiện ca nhiễm.
Động thái siết kiểm soát tại Bắc Kinh là nhằm để thủ đô không rơi vào tình trạng như Thượng Hải.
Khi dịch mới bùng phát ở Thượng Hải.
Số ca nhiễm đều dưới mức 100 ca mỗi ngày trong giai đoạn từ mùng 1 tháng 3 tới mùng 10 tháng 3.
Số ca mắc sau đó tăng gấp đôi rồi vượt mức 700 ca một ngày vào ngày 20 tháng 3.
Tới cuối tháng 3, Thượng Hải ghi nhận hàng nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Thành phố buộc phải phong tỏa toàn diện.
Cho tới nay, Bắc Kinh phần lớn vẫn cho phép người dân đi làm.
Trừ khi có ca nhiễm và cần phải phong tỏa cục bộ.
Với những kinh nghiệm rút ra để tránh đi vào vết xe đổ của Thượng Hải.
Có thể thấy Bắc Kinh đang có những biện pháp phòng dịch khá hiệu quả.
Đảm bảo đời sống cho người dân trước tình hình dịch bệnh đang căng thẳng tại đất nước này.
Bản tin sáng ngày 30 tháng 4 của chúng tôi. Chúc quý vị có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ.
Ý nghĩa, vạn dặm bình an để tận hưởng trọn vẹn từng khoảnh khắc bên gia đình và bạn bè.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh cũng như các tin tức dịp lễ.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật đến quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.